Bản tin tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Người từ các vùng dịch nóng về các tỉnh Tây Nam Bộ dương tính covid mười chín.
Khiến cho nguy cơ bùng phát dịch gia tăng tại khu vực này, nhất là tại các vùng chưa phủ vaccine.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, số ca mắc mới COVID-19 trên cả nước trong 2 tuần qua đã giảm 48% so với 2 tuần trước.
Tuy nhiên, nếu tính riêng từng tuần thì tuần sau tăng 14,4% so với tuần trước.
Trên 19 tỉnh thành phố miền Đông, Tây Nam Bộ từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 10 so với tuần trước đó ghi nhận ca mắc trong cộng đồng gia tăng.
Chỉ có hai địa phương ghi nhận số ca mắc giảm.
Đặc biệt, các tỉnh Tây Nam Bộ trong tình trạng nguy cơ rất cao, cần tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống và nâng cao mức độ cảnh giác.
Từ đầu tháng 10, số người từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An về khu vực này là rất lớn.
Tỷ lệ lây nhiễm trên số người về khoảng 1,6.
Nguy cơ lây ra cộng đồng là rất cao, nhất là đối với những địa bàn chưa kịp tiêm bao phủ vaccine mũi một.
Hiện còn 9 tỉnh như Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh, Đồng Tháp, Bình Phước, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu, Hậu Giang chưa đạt 70% người từ 18 tuổi tiêm vaccine mũi 1.